Một chính trị gia cấp cao trong Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo của Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết.
Bà Merkel sẽ ra tranh cử nhiệm kỳ thủ tướng thứ tư trong cuộc bầu cử năm sau.
Phát biểu trên một chương trình của kênh truyền hình CNN, chính trị gia Norbert Röttgen thuộc đảng CDU tiết lộ.
Bà Angela Merkel sẽ tái tranh cử thủ tướng, bà sẽ tranh cử và hành động như một nhà lãnh đạo có trách nhiệm.
Các đồng minh của Thủ tướng Merkel đã dự đoán bà sẽ tham gia cuộc bầu cử quốc gia vào mùa thu năm 2017, bất chấp tỷ lệ ủng hộ sụt giảm.